Vết khác có liên quan, tổ chức điều tra.

Hay bị đứt do ngoại lực khác tác động. Tổ công tác thứ hai xác định khoảng 7 giờ 30 phút ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Ông Chảo Chợp Pờ Lua đi bộ một mình từ nhà theo đường mòn để kiểm tra và sửa chữa đường ống nước của gia đình, do nhà ông bị mất nước.
Khi ông rời nhà khoảng 30 phút, thì tại sườn đồi, nơi đường ống nước của nhà ông đi qua, phát ra một tiếng nổ lớn.
Với thông tin này, cơ quan điều tra đã trả lời được câu hỏi vì sao.
Ông Pờ Lua có mặt tại hiện trường.
Tổ công tác thứ ba sau khi thâm nhập vào địa bàn thôn Làng Ca cũng đã nắm được nhiều thông tin rất đáng lưu tâm.
Ông Pờ Lua là người có kinh nghiệm trong việc cúng bái và có khá nhiều mâu thuẫn với người dân trong làng.
Tổng hợp các kết quả điều tra ban đầu.
Cơ quan công an đã có thêm những dữ liệu để nghiêng về giả thiết.
Nhiều khả năng đây là một âm mưu giết người, được ngụy tạo bởi tai nạn nổ mìn.
Đối tượng đã cố tình dụ nạn nhân đến hiện trường để nổ mìn sát hại nạn nhân.

Chúng tôi cũng xác định phải đi từ nguyên nhân, là từ các mối quan hệ của nạn nhân.
Thì bản thân nạn nhân là thầy cúng ở trong vùng đó dân tộc.
Thì qua rà soát, đặc biệt là cái.
Thông tin từ lực lượng trinh sát và công an viên ở địa bàn cho biết rằng.
Nạn nhân là có rất nhiều cái mâu thuẫn, đặc biệt là cái hủ tục rất lạc hậu.
Ở vùng đồng bào dân tộc Mông là cái gọi là thả ma.
Với những tài liệu mà cơ quan điều tra ban đầu thu thập được.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và qua trưng cầu.
Ngay sau khi mà xác định là vụ án.
Thì ban giám đốc đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự xác lập chuyên án.
Cơ quan điều tra cũng bắt đầu đưa ra dữ liệu để khoanh vùng về đối tượng gây án.
Nhiều khả năng đối tượng là người dân sinh sống trên thôn Làng Ca.
Nắm được quy luật dẫn nước về sinh hoạt của người dân trong thôn.
Có thể thủ phạm sinh sống ở gần nhà nạn nhân.
Hắn đã cố tình cắt đường ống dẫn nước khiến nạn nhân phải đến kiểm tra.
Là người có am hiểu và đã từng sử dụng thuốc nổ, mìn tự chế.
Tiếp tục bám sát địa bàn thôn làng ca.
Trinh sát nắm bắt được thêm nguyên nhân khiến mâu thuẫn giữa ông Chảo Chợp Pờ Lua và Sùng A Tùng ngày càng nặng nề.
Đó là cách đây vài năm, giữa Tùng và ông Pờ Lua có xảy ra việc tranh chấp đất đai khi địa phương mở đường lên thôn.
Chính điều này đã châm ngòi cho mọi xung đột về sau giữa Tùng và bố vợ.
Cũng trong thời điểm này, ban chuyên án lại thu thập thêm được một thông tin rất quan trọng.
Đó là vào ngày 17 tháng 8 năm 2020, tức là trước đó đúng một năm.
Ông Chảo Chợp Pờ Lua đã từng bị một đối tượng dùng nỏ bắn tên vào người.
Nhưng rất may mắn lần đó ông đã thoát chết.